Xếp hạng top các trường y dược công lập có điểm chuẩn cao nhất trong kỳ thi tuyển sinh vừa qua.
Nhiều trường y dược công lập cả phía Nam và Bắc đã công bố điểm sàn năm 2021.
Theo đó, ngưỡng xét tuyển đầu vào của đa số các trường y dược công lập giao động từ 25,7 đến 28,5 điểm.
Đứng đầu trong khối các trường y dược công lập năm nay là Đại học Y Hà Nội, công bố điểm trúng tuyển theo kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trong đó, y khoa lấy cao nhất với 28,85 điểm. Mức này thấp hơn năm ngoái là 0,05 điểm.
Đại học Y Hà Nội còn xét tuyển ngành y khoa bằng phương thức kết hợp điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông và chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế, điểm chuẩn 27,5 điểm.
Tiếp đến là Đại học Y Dược Tp hcm với 28,2 điểm.
Ở phương thức xét tuyển kết hợp điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông với chứng chỉ tiếng Anh quốc tế, ngành y khoa có điểm chuẩn là 27,65 điểm.
Xếp thứ ba trong khối trường y dược công lập là Đại học Dược Hà Nội, thông báo lấy điểm trúng tuyển là 28,9.
Để đủ điều kiện trúng tuyển vào trường.
Ngoài đạt được tổng điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông, các môn trong tổ hợp, bao gồm cả điểm ưu tiên như trên.
Thí sinh phải đồng thời có kết quả học tập trung học phổ thông từng năm học lớp 10, 11, 12 của mỗi môn toán, vật lý, hóa học không dưới 7.
Đại học Dược Hà Nội tuyển sinh 760 sinh viên cho hai ngành, trong đó dược học lấy 600.
Ngoài xét theo kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông, trường còn tuyển thẳng theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo và theo đề án riêng của trường.
Điểm xét tuyển Đại học Y Dược Hải Phòng khối công bố năm nay là 26,9 điểm, bằng với điểm xét tuyển của Đại học Y Dược Thái Bình với 26,9 điểm.
Trường Đại học Kỹ thuật Y Dược Đà Nẵng năm 2021 vừa công bố điểm chuẩn năm 2021.
Theo đó, ngành y khoa có điểm chuẩn cao nhất là 26,6 và khoa y dược thuộc Đại học Đà Nẵng là 26,55 điểm.
Tiếp đến là Học viện Y Dược Cổ truyền Việt Nam với điểm xét tuyển là 26,3 điểm.
Cụ thể, điểm chuẩn vào ngành y khoa của Học viện Y Dược học Cổ truyền.
cụ thể điểm chuẩn vào ngành y khoa của học viện y dược là hai mươi sáu ba
ngành y học cổ truyền điểm chuẩn là hai mươi bốn năm

Với trường Đại học Y Dược Đại học Thái Nguyên, điểm chuẩn năm nay là 26,2 điểm.
Ngành có điểm chuẩn cao nhất của trường Đại học Y Dược Thái Nguyên là răng hàm mặt với 26,25 điểm.
Tiếp đến là ngành y khoa 26,20 điểm.
Mức điểm chuẩn ngành y khoa của trường Đại học Y Dược Thái Nguyên có xu hướng giảm từ 26,40 điểm.
Năm 2020, giảm xuống còn 26,25 điểm vào năm 2021.
Điểm chuẩn trúng tuyển trường Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương năm nay là 26,1 điểm.
Trong đó, ngành y khoa có điểm chuẩn cao nhất trường với 26,1.
Tiếp theo là ngành kỹ thuật xét nghiệm y học với 23,9 điểm.
Khoa Y Đa khoa là ngành học có điểm số trúng tuyển cao nhất trường Đại học Tây Nguyên với 26 điểm.
Với Đại học Y khoa Vinh, ngành y khoa cao nhất là 25,7 điểm, tăng 0,3 so với năm ngoái.
Kế đó dược học 24 điểm.